Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp bà Drew Kippin Faust, hiệu trưởng trường Đại học Harvard, Hoa Kỳ, đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam mong muốn tăng cường hợp tác giáo dục với Hoa Kỳ nói chung và trường Đại học Harvard nói riêng.
Thủ tướng cũng bày tỏ cảm ơn sự hợp tác và hỗ trợ của trường Đại học Harvard thời gian qua.
Trong đó có việc các thành viên của chương trình Việt Nam thuộc Đại học Harvard đã tích cực ủng hộ và phối hợp hiệu quả với Việt Nam.
Tổ chức thành công các chương trình lãnh đạo quản lý cấp cao Việt Nam.
Thủ tướng cho rằng một đất nước muốn phát triển thành công thì phải giải quyết nhiều vấn đề.
Trong đó có cải cách giáo dục, nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo là một trong những yếu tố quyết định.
Thủ tướng đề nghị trường Đại học Harvard tiếp tục hỗ trợ Việt Nam đào tạo về lãnh đạo, quản trị đại học.
Hỗ trợ tổ chức những khóa bồi dưỡng cho lãnh đạo cấp cao tại trường, cũng như tăng cường tiếp nhận sinh viên trong thời gian tới.
Bà Foster bày tỏ cảm ơn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ủng hộ các hoạt động của trường tại Việt Nam.
Bà mong muốn những chương trình giảng dạy tại Đại học Fulbright Việt Nam sẽ trở thành mô hình hợp tác.
Kết nối giữa các nhà nghiên cứu, học giả Việt Nam với Hoa Kỳ.
Bà đánh giá cả Hoa Kỳ và Việt Nam đều chú trọng giá trị giáo dục, đều nhận thức rõ.
Trí thức có thể giải quyết các thách thức mà hai nước đang phải đối phó.
Bà tin chắc rằng có nhiều cơ hội hợp tác giữa trường đại học Harvard và Việt Nam.
Nhất là nỗ lực để sinh viên Việt Nam theo học.
Tại trường Đại học Harvard nhiều hơn trong thời gian tới.
Việc tăng cường quan hệ hợp tác với các nước vô cùng quan trọng.
Là tiền đề thu hút những tài năng của các nước đến học tập tại trường đại học Harvard.